Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Nam chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát Kinh tế.
Vừa phát hiện xe ô tô khách chở hơn 2 tấn quần áo các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Số quần áo trên được đóng trên 30 bao tải chở trên xe ô tô khách biển kiểm soát 20B 00285 do tài lái xe.
Do lái xe Vũ Đình Hải trú tại huyện Phú Xuyên của thành phố Hà Nội điều khiển.
Khi đang di chuyển tại km 71 trên tuyến quốc lộ 21B thuộc địa phận xã Liêm Tuyền, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ hợp pháp liên quan đến số hàng vận chuyển.
Bước đầu lái xe khai nhận chở thuê số quần áo trên từ Nam Định lên Thái Nguyên với giá.